Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức ra thông báo phong tỏa cách ly y tế vùng có dịch đối với phường Long Long Trường và phường Tăng Nhơn Phú B với hơn 59.000 nhân khẩu để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thời gian phong tỏa hai phường trên bắt đầu từ giờ ngày mai cho đến khi có thông báo mới.
Trong thời gian áp dụng phong tỏa cách ly y tế, người dân không được ra khỏi khu vực phong tỏa trừ nhân viên y tế thực hiện công vụ, các trường hợp cấp cứu, khám chữa bệnh và các trường hợp đặc biệt khác.
Đồng thời bảo đảm giãn cách xã hội giữa người với người, cách ly giữa nhà với nhà, không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở.
Cá nhân không tuân thủ yêu cầu cách ly phong tỏa sẽ bị cưỡng chế theo quy định.